Vâng thưa quý vị, tính đến sáng ngày 7 tháng 8, Việt Nam đã có 62.332 ca khỏi bệnh trên.
8,5 triệu liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Sáng nay ngày 7 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh và 16 tỉnh thành khác có thêm 3.794 ca mắc covid mười chín.
trong đó có 933 ca trong cộng đồng.
Vào trưa ngày 7 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội cho biết sáng cùng ngày.
Thành phố ghi nhận thêm 36 ca dương tính sars cov hai mới.
Trong đó có 28 ca tại cộng đồng, 8 ca tại khu cách ly.
Như vậy là tính từ 18 h ngày 6 tháng 8 cho đến 12 h ngày 7 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 54 ca mắc mới.
Vào chiều cùng ngày, thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Địa phương đã ghi nhận bệnh nhân COVID-19 tử vong đầu tiên.
Đó là bệnh nhân 87029 trú tại xã Ia Bờ Hốc, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, bệnh nhân này được phát hiện mắc covid mười chín và nhập viện vào ngày 22 tháng 7.
Bệnh nhân được chuyển đến điều trị tại Bệnh viện Lao và Bệnh phổi Đắk Lắc.
Để tiếp nhận điều trị, tuy nhiên đã tử vong.
Và theo hồ sơ bệnh án, bệnh nhân bị chấn thương cột sống năm 1999 và di chứng yếu liệt tứ chi.